Tại thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục có hiện tượng sạt lở bờ sông khẩn cấp, ngập úng cục bộ ở nhiều nơi.
Đã có khoảng 6.000 mét khối đất đá sạt lở ở nhiều khu vực, gây ách tắc giao thông và nhiều hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Theo thống kê sơ bộ, đến nay trên địa bàn thành phố Hòa Bình đã có 70 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó có 11 ngôi nhà bị sập hoàn toàn.
Xã Thái Thịnh gồm có 4 xóm đều nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Vụ việc nghiêm trọng là một nhà hai tầng đã bị sạt lở hoàn toàn, bên cạnh đó còn ba hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Một số tuyến đường trong xã hiện không qua lại được.
Lở là 3 hộ dân là phải di chuyển, di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, và cộng bên đó là có một doanh nghiệp sơn và một xưởng sản xuất cái đồ nhựa đã phải di chuyển ngay khi mà xảy ra vụ việc. Chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng, bà con nhân dân, lực lượng tại chỗ cùng với dân quân và thanh niên trong xóm tiểu khu huy động là vận chuyển để di chuyển toàn bộ bà con nhân dân và đồ đạc bà con ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đến nay tuyến đường từ xóm Tháo đi xóm Vôi bị sạt lở đất đồi với khối lượng lớn.
Xã đã tổ chức di rời nhiều hộ dân đến nơi an toàn.
Tại xã Hòa Bình, sạt lở khu vực đường 433, đường 70B thuộc khu vực đồi Mí, xóm Cang 1, 2, 3, xã Hòa Bình với khối lượng đất đá lớn làm ách tắc giao thông nhiều đoạn.
Nguy cơ sạt lở đến gần 50 hộ dân trong diện phải di rời. Mùa mưa năm 2018 này thì đã diễn ra mưa từ ngày 14 tháng 7 đến nay. Thì đối với góc độ địa phương, cấp ủy chính quyền địa phương hết sức quan tâm về vấn đề này. Thì.
Tập trung chỉ đạo lãnh đạo thực hiện các cái công lệnh, công điện của tỉnh, của thành phố và đến chiều ngày 13 tháng 7 đã tổ chức họp nhân dân 29 hộ dân thuộc xóm 23 để mà tuyên truyền vận động người dân di chuyển không ở tại cái nơi ở mà có nguy cơ ảnh hưởng để đảm bảo cái tính mạng cho bà con nhân dân. Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo các sở, ngành, địa phương nhanh chóng triển khai các biện pháp tiêu nước chống úng, bảo vệ diện tích lúa, hoa màu.
Hướng dẫn người dân tiếp tục xuống gieo trồng nhằm khôi phục sản xuất, xử lý khơi thông cống rãnh, vận hành các trạm bơm để thoát nước, huy động máy móc, thiết bị, nhân lực, san gạt đất đá sạt lở trên các tuyến giao thông để sớm ổn định đời sống nhân dân.